Chủ trương của chính phủ cho các địa phương phát triển điện năng lượng mặt trời không chỉ bổ sung nguồn điện cho lưới điện quốc gia.
Mà còn là giải pháp làm tăng giá trị đất nông nghiệp kém hiệu quả và tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước rất lớn.
Long An hiện đã quy hoạch 18 dự án điện năng lượng với tổng công suất 1.400 MWp.
Các nhà máy điện năng lượng mặt trời tại Long An đều được hưởng giá bán điện ưu đãi khoảng 2.086 đồng một kwh.
Đối với cái điện mặt trời trong thời gian vừa qua thì mình thấy rõ là nó có đóng góp vào cái nguồn điện quốc gia hiện nay đang thiếu.
Thứ hai nữa đó là thực ra những cái nhà máy điện này nó được xây lắp tại những cái vị trí mà đất đai nó gọi là năng suất thấp.
Tức là không sản xuất được nông nghiệp được thì tỉnh mới chấp thuận cho làm những cái vị trí này.
Để xây dựng một nhà máy điện năng lượng mặt trời có công suất 40 MWp thì nhà đầu tư cần 50 hectare đất nông nghiệp.
Kém hiệu quả để thực hiện dự án. Tổng mức đầu tư khoảng 1.200.
để xây dựng một nhà máy điện năng lượng mặt trời có công suất bốn mươi mwp thì nhà đầu tư cần năm mươi ha đất nông nghiệp
Mỗi năm sẽ góp cho ngân sách nhà nước khoảng 200 tỷ đồng.
Sau 5 năm ưu đãi đầu tư, các nhà máy sẽ góp thêm 20% thuế thu nhập doanh nghiệp.
Như vậy, việc Long An quy hoạch và xin chủ trương cho phát triển điện năng lượng mặt trời.
Sẽ hiệu quả cao hơn việc quy hoạch mỏ khoáng sản để lấy đất lắp nền hoặc sản xuất gạch.